Xin chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, trong dịp Tết, theo thường lệ, lưu lượng người di chuyển sẽ tăng mạnh, các hoạt động văn hóa xã hội cũng sẽ diễn ra. Còn nhớ vào Tết 2021, nhiều tỉnh thành phải giãn cách, một số địa phương còn nằm trong tình trạng phong tỏa để phòng chống dịch bệnh. Liệu kịch bản đó có còn lặp lại trong Tết năm nay hay không? Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Mặc dù những ngày qua, dịch Covid-19 đang có những diễn biến phức tạp trên cả nước với ca mắc mới, ca tử vong liên tục tăng.
Không những thế, siêu biến thể Omicron xuất hiện ở nước ta dấy lên lo ngại về một làn sóng Covid-19 mới trong bối cảnh tình hình dịch ở nhiều địa phương, đặc biệt là Hà Nội đang rất nóng.
Thế nhưng, nước ta đang trong giai đoạn sống chung với dịch nên không thể cứ mãi cấm người dân đi lại.
Trao đổi với báo chí, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Cố vấn cấp cao Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam nhận định.
Việc xuất hiện biến thể Omicron là điều không nằm ngoài dự báo khi Việt Nam dần mở cửa trở lại với các nước.
Phó giáo sư Fu phân tích, biến thể Omicron có 36 đột biến trong protein gai.
Thứ giúp virus SARS-CoV-2 xâm nhập vào tế bào người, dẫn đến tốc độ lây lan nhanh.
Việt Nam đã phát hiện trường hợp đầu tiên nhiễm Omicron, nhưng có thể đây không phải là trường hợp duy nhất ở thời điểm hiện tại.
Nhiều nước trên thế giới cũng đã có tình trạng Omicron xâm nhập nhưng không phát hiện.
Do đó, chúng ta cần đề phòng những trường hợp có thể chưa được phát hiện.
Còn Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Việc người dân đi lại không có vấn đề gì lớn, nhưng nếu không quá cần thiết thì không nên di chuyển.
Đi lại khi dịch Covid-19 đang căng thẳng.
Số ca mắc mới vẫn ở mức cao, biến chủng Omicron có nguy cơ xâm nhập lớn.
Quan trọng là cần tránh tụ tập đông người, đi về di chuyển giữa các nơi có nguy hiểm hay không.
Có làm lây lan dịch bệnh hay không phụ thuộc vào hành vi của con người.
Nếu người dân về quê mà giữ gìn, không tiếp xúc với ai thì cũng không có vấn đề gì.
Dịp cuối năm cũng có nhiều ngày lễ như Tết Dương lịch, âm lịch, nhiều người sẽ tụ họp vui chơi.
Đến các điểm này, điểm khác, gặp nhau tiệc tùng, tiếp xúc không đeo khẩu trang thì rất nguy hiểm.
Nhưng nếu chỉ đi trên đường đeo khẩu trang, không nói chuyện tiếp xúc với ai thì nguy cơ không cao.
Tôi nghĩ rằng phải tăng cường tuyên truyền, truyền thông cảnh báo nguy cơ cho người dân, ông nói.
Tuy nhiên, theo Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, việc tuyên truyền này cũng cần phải dựa trên những nghiên cứu cụ thể.
Chỉ rõ nguy cơ lây nhiễm covid mười chín, có bằng chứng để thuyết phục người dân.
Ví dụ như tiếp xúc trong thời gian bao lâu thì lây nhiễm, do không đeo khẩu trang, do gặp người từ vùng này, vùng kia về.
Theo Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga, việc cách ly người về từ vùng có dịch.
Như một số địa phương đang cách ly người về từ Hà Nội hiện nay là không có căn cứ, chúng ta phải thích ứng với dịch bệnh.
Phải rút kinh nghiệm từ tháng 5 năm nay, sau kỳ nghỉ lễ về thì tp hcm bùng phát dịch.
Dịch Covid 19 đã xuất hiện các biến thể mới, lây lan nhanh, ý thức nhận thức của nhân dân tốt thì dịch đỡ lây lan hơn.
Quý vị thân mến, sau một năm làm việc vất vả, được trở về đón Tết bên gia đình người thân là nhu cầu, là quyền lợi của mỗi con người.
Hơn nữa, việc sống chung với dịch thì cũng có nghĩa là không thể cứ mãi đóng cửa và phong tỏa.
Nhưng để có thể đón một cái Tết an toàn, ý thức của người dân là yếu tố quan trọng, mang tính quyết định.
Phó giáo sư Fu bày tỏ lo ngại về việc dịch có thể lan nhanh trong các dịp Tết cuối năm.
Do đây là thời điểm người dân đi lại tiếp xúc nhiều, trong khi chúng ta đang phải đối phó với chủng Delta.
Giờ lại xuất hiện thêm Omicron.
Thậm chí theo chuyên gia này, việc người dân về quê dịp Tết khiến nguy cơ lây lan không chỉ trong nội tỉnh.
Mà có thể là giữa các tỉnh thành cả nước.
Do đó, các địa phương phải thực hiện đánh giá nguy cơ, xây dựng sẵn các kịch bản chi tiết.
Để đáp ứng với các tình huống có thể xảy ra.
Tùy diễn biến dịch để xem xét có thể mở hoạt động nào, tạm dừng hoạt động nào.
Trong tình hình hiện nay, nguy cơ đến đâu đáp ứng đến đó, tránh việc đáp ứng không tới khiến dịch không được kiểm soát.
Hay ngược lại là đáp ứng thái quá, ảnh hưởng đến đời sống và kinh tế của người dân.
Phó giáo sư Fu nhấn mạnh.
Về phía người dân, theo chuyên gia này cần thực hiện nghiêm túc khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Người dân nên hạn chế đi lại, xuất hiện ở nơi đông người nếu không cần thiết.
Còn theo Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga, khi thích ứng, sống chung với dịch thì ý thức của người dân trở thành yếu tố quan trọng nhất.
Mà muốn có ý thức của người dân thì phải có truyền thông, hướng dẫn cụ thể cho người dân.
Nhiều địa phương hiện nay đang làm rất tốt.
Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga phân tích, sống chung với dịch thì cũng có nghĩa là không thể phong tỏa, đóng cửa như ngày trước.
Hiện nay, một số nước đã mở cửa cho người Việt Nam tiêm đủ hai mũi vaccine có thể sang nước họ, thì việc trong nước tỉnh này cấm tỉnh kia là vô lý.
Có phải do hiểu biết kém, do hoảng sợ, không có căn cứ khoa học, hiểu biết chưa đến nơi đến chốn?
Nếu cứ thế thì ảnh hưởng đến kinh tế xã hội.
Địa phương phải nộp ngân sách lớn, họ rất lo, họ phải thoáng hơn thì mới phát triển được, họ mới sống được, mới có nguồn thu.
Theo vị chuyên gia này, hiện nay chúng ta không thể truy vết được hết tất cả các trường hợp F ở cộng đồng.
Chỉ nên tập trung vào những trường hợp có biểu hiện nặng vào bệnh viện.
Khi tiêm đủ vaccine, nếu nhiễm cũng phần lớn là biểu hiện nhẹ.
Chúng ta cần tập trung điều trị cho những người bị nặng, phải làm sao để giảm số ca mắc nặng, giảm số tử vong.
Đây là yếu tố quan trọng nhất.
Vì số ca mắc mới tăng lên thì tỷ lệ bệnh nhân nặng cũng tăng lên.
Cần tập trung đảm bảo thuốc men, phương tiện cấp cứu, phải sẵn sàng cho phương án bệnh nhân tăng cao.
Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga nói.
Trong khi đó, các chuyên gia này cho rằng có thể tính tới việc mạnh dạng thử nghiệm một số loại thuốc thảo mộc.
Đông y mà Việt Nam sẵn có, bởi kinh nghiệm phòng chống bệnh của ta và thế giới cho thấy.
Có nhiều chất chiết xuất từ thuốc thảo mộc, đông y có tác dụng chống lại virus.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế nhấn mạnh.
Việc chúng ta vừa phải tuyên truyền, vừa phải giao trách nhiệm cho chính quyền địa phương.
Địa phương phải quản lý chặt chẽ các trường hợp đi về địa bàn.
Phải thông tin tới từng gia đình về dịp Tết không được tụ tập đông người bởi đang có dịch.
Theo ông, phải quán triệt trên tinh thần như vậy, không cấm nhưng thuyết phục, khuyến cáo và quán triệt.
Ai từ đâu về cũng phải thông báo với chính quyền địa phương, hạn chế đi lại chúc tụng nhà này, nhà kia.
Chính quyền địa phương nên khuyến cáo người dân hạn chế tiếp những người về từ vùng có dịch.
Phó giáo sư Fu nhấn mạnh, việc Omicron có khả năng lây lan nhanh.
Có thể khiến số lượng bệnh nhân tăng vọt trong thời gian ngắn.
Tình trạng này gây áp lực lớn lên hệ thống điều trị, đặc biệt là các địa phương dịch vốn đã rất căng thẳng.
Phó giáo sư Phu nhấn mạnh, nếu việc phân tầng điều trị không chuẩn.
Sẽ dẫn đến tình trạng các ca bệnh nhẹ được can thiệp y tế.
Trong khi đó, các ca bệnh nặng lại không được can thiệp, từ đó làm tăng nguy cơ bệnh nhân tử vong.
Theo chuyên gia này, các địa phương cần phải đẩy nhanh việc tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Mặc dù vấn đề Omicron có vô hiệu hóa hay làm giảm hiệu quả vaccine COVID-19 hay không.
Vẫn chưa thực sự sáng tỏ, nhưng một số nghiên cứu của quốc tế cho rằng.
Tiêm vaccine mũi ba sẽ có tác dụng bảo vệ tốt hơn trước chủng mới.
Như vậy, để có một cái Tết an toàn, trọn vẹn bên gia đình.
Thì ý thức của mỗi người vẫn là yếu tố mang tính quyết định.
Hãy tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch tại địa phương để bảo vệ chính mình và xã hội.
Dịp Tết Nhâm Dần dự kiến kéo dài 9 ngày, gồm 5 ngày chính thức và 4 ngày cuối tuần.
Từ 27 tháng Chạp năm Tân Sửu đến hết mùng 6 tháng Giêng năm Nhâm Dần.
Tức 29 tháng 1 năm 2022 đến mùng 6 tháng 2 năm 2022.
Việc bố trí này đảm bảo hài hòa thời gian nghỉ trước và sau Tết.
Thưa quý vị khán giả.
Mặc dù chủ trương của chúng ta là không hạn chế đi lại, người dân được phép về quê đón Tết cùng người thân.
Thế nhưng mỗi người nên tự cảnh giác, chỉ nên đón Tết theo gia đình.
Không tụ tập đông người để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Omicron vẫn đang rình rập bất cứ ai sơ hở cho công tác phòng chống dịch.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình của chúng tôi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.